Không tách rời lý tưởng của Đảng, của dân tộc. Lý tưởng muốn thực hiện được cũng phải dựa vào niềm tin vững chắc và niềm tin được hình thành, vun đắp lâu dài trên nền tảng giá trị và lợi ích bằng sự chân thành nhân ái. Nắm được điều này, các đối tượng tự xưng là dân chủ cấp tiến, kêu gọi thanh niên đi theo trào lưu cấp tiến, tự do, dân chủ, từ đó dần định hướng lý tưởng sống cho thanh niên Việt Nam với quan điểm chụp mũ rằng khi tiếp cận với cái văn minh hiện đại, du học sinh sớm muộn cũng quay lưng với đất nước một đi không trở lại. Các yếu tố nhất hậu duệ, nhì quan hệ, ba tiền tệ, bốn trí tuệ cũng là một trong những yếu tố ảnh hưởng tới quyết định về nước của các lưu học sinh tại nước ngoài. Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện tại ở Việt Nam thì các yếu tố đó không còn tác động quá lớn đối với các du học sinh, bởi trong những năm gần đây, thấy rõ được những tiêu cực mà các yếu tố trên tác động tới xã hội khiến nhiều giá trị bị đảo lộn, suy giảm lòng tin của nhân dân. Đảng và nhân nước ta đã đưa ra rất nhiều quy định để hạn chế hết mức việc chạy chức chạy quyền. Nhưng với sự phát triển hiện tại của xã hội, việc về nước hay ở lại không hoàn toàn đánh giá.
Được việc các du học sinh có muốn được đóng góp xây dựng quê hương đất nước hay không. Dù ở đâu hay vị trí nào, chỉ cần có những hoạt động tích cực tác động tới cộng đồng thì đều có thể gọi là đóng góp cho Tổ quốc.
Ví dụ như một người Việt thành công ở nước ngoài cũng là đóng góp một phần sức mình để xây dựng quê hương đất nước bằng cách mang hình ảnh.
Uy tín, trí tuệ của người Việt Nam quảng bá đến bạn bè quốc tế.
Tóm lại, việc ở đâu?
Không quyết định việc các du học sinh có muốn đóng góp cho đất nước hay không, mà phụ thuộc vào việc các bạn ấy làm như thế nào.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12, nhiệm kỳ
Đã xác định mục tiêu xây dựng thế hệ thanh niên Việt Nam phát triển toàn diện, giàu lòng yêu nước, có ý chí tự cường.
Tự hào dân tộc, có lý tưởng cách mạng, hoài bão, khát vọng vươn lên xây dựng đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Có thể thấy dù dưới bất cứ hình thức nào thì lý tưởng, niềm tin của thế hệ trẻ Việt Nam cũng phải xuất phát từ lý tưởng, niềm tin của Đảng.
Khi giữ vững được niềm tin của Đảng cùng với sự trang bị đầy đủ về lý luận chính trị.
Chắc chắn lực lượng đoàn viên thanh niên Việt Nam sẽ tạo nên sức đề kháng mạnh mẽ.
Dễ dàng ứng phó, đẩy lùi các khuynh hướng lệch lạc, giữ vững rường cột nước nhà.
Thưa quý vị khán giả, công cuộc đổi mới đất nước do Đảng ta khởi xướng lãnh đạo.
Đã và đang đạt những thành tựu vô cùng to lớn trên mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đây chính là cơ sở giúp cho thanh niên xây dựng, củng cố niềm tin để thực hiện lý tưởng của mình.
Và trong bối cảnh hiện nay thì các thế lực thù địch đang coi không gian mạng là mặt trận chống phá chính.
Với những chiêu thức thủ đoạn vô cùng xảo quyệt, tinh vi.
Do vậy thì mỗi người trẻ nói chung và thế hệ thanh niên Việt Nam nói riêng.
Cần phải luôn tỉnh táo để có thể tự bảo vệ mình trước những thông tin xấu độc sai trái.
Và phải luôn ý thức được trách nhiệm của mình trước công cuộc bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình INTV xin được dừng lại tại đây.